Còn đối với hành khách khi muốn tham gia tuyến xe buýt này thì sẽ theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải thành phố.